Trong số các mẫu dấu giả thu giữ được có đủ các mẫu dấu tròn polymer.
Ngoài ra, các đối tượng còn khắc các dấu quốc huy của Việt Nam, tên chức danh của công an nhiều tỉnh thành, dấu bí thư chủ tịch và mẫu dấu của công an một số tỉnh.
Vào thời điểm kiểm tra thì chúng tôi phát hiện đối tượng là Vũ Đức Huy, sinh năm 1993 ở tổ 23 phường Bồ Đề, cùng với ba đối tượng khác ở tỉnh ngoài.
Các đối tượng đang có hành vi là làm giả các loại tài liệu, giấy tờ, rồi làm giả con dấu của.
Cơ quan nhà nước, tổ chức của cá nhân.
Tại thời điểm kiểm tra, chúng tôi thu giữ được rất nhiều các mẫu dấu, rồi thì kể cả những cái con dấu đã được làm sẵn và những cái giấy tờ thủ tục của cơ quan nhà nước mà các đối tượng đã thực hiện được hành vi đã làm xong, đã hoàn thành cái khâu thực hiện cái việc mà làm giả cái tài liệu con dấu của cơ quan nhà nước.
Tội phạm làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức nhà nước hiện vẫn đang có diễn biến phức tạp và thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Theo đó, những loại giấy tờ giả này len lỏi vào đời sống và các thủ tục hành chính, gây mất an ninh trật tự an toàn xã hội, đồng thời làm tổn hại đến uy tín của cơ quan ban ngành và lực lượng chức năng.
Ngày 6 tháng 2, Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 6 bị cáo vì hành vi cố ý gây thương tích.
theo cáo trạng vào dạng sáng ngày hai mươi hai tháng ba năm hai nghìn mười tám trần thanh sang biết tin vợ của mình
Trần Thanh Sang biết tin vợ của mình đang ở cùng phòng trọ với anh Nguyễn Viết Cường nên mang theo một sợi dây xích bằng kim loại và điện thoại rủ em ruột là Trần Thanh Quý cùng đi xuống nhà trọ trên.
Sau đó Quy rủ thêm bốn đối tượng khác đi cùng. Tại phòng trọ, các đối tượng đã dùng dây xích, mũ bảo hiểm đuổi đánh liên tiếp vào người anh Cường.
Theo kết luận giám định pháp y, anh Cường bị thương tích 42%.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Thanh Sang 4 năm tù, Trần Thanh Quy và Nguyễn Hoàng Tánh cùng 2 năm tù, các đối tượng còn lại 3 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Thưa quý vị, đến thời điểm ngày hôm qua mùng 6 tháng 2 thì công tác và chuẩn bị vận chuyển tiếp đón các công dân về từ Trung Quốc và các nước khác có dịch bệnh virus corona trở về Việt Nam của Bộ Tư lệnh Quân khu 5 đã sẵn sàng để cách ly, theo dõi tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh.

hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo trần thanh bốn năm tù trần thanh quý và nguyễn hoàng tánh cùng hai năm tù trần thanh quý và nguyễn hoàng tánh có dịch bệnh virus corona trở về việt nam của bộ tư lệnh quân khu năm đã sẵn sàng để cách ly theo dõi tại trung tâm giáo dục quốc phòng và an